Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đỗ Trọng Anh.
Là giám đốc công ty cổ phần thương mại du lịch quốc tế Hoàng Anh về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Kết quả điều tra ban đầu xác định do có mối quan hệ quen biết từ trước nên khoảng cuối tháng 9 năm hai nghìn.
Đối tượng tên Long, quốc tịch Trung Quốc, không rõ nhân thân địa chỉ sang Việt Nam.
Chủ động hẹn gặp và trao đổi thống nhất với Đỗ Trọng Anh về việc tìm người đi Hàn Quốc.
Lao động bằng hình thức du lịch từ Việt Nam sang Trung Quốc rồi vượt biên trái phép bằng thuyền sang Hàn Quốc.
Với chi phí là 13.000 đô la Mỹ một người.
Thông qua các mối quan hệ và các ứng dụng mạng xã hội, Đỗ Trọng Anh đã liên hệ cấu kết với nhiều đối tượng.
Ở nhiều tỉnh thành phố trên cả nước để tìm các công dân có nhu cầu đi Hàn Quốc lao động.
Với chi phí từ 15.000 đến 20.000 đô la Mỹ một người.
Ngày 17 tháng 10 năm 2023, Đỗ Trọng Anh đưa 30 công dân xuất khẩu xuất cảnh sang Trung Quốc và bàn giao cho Long.
Tháng 10 năm 2023, Long tổ chức cho 30 công dân này vượt biển bằng thuyền từ Trung Quốc sang Hàn Quốc.
Thì bị cơ quan chức năng Trung Quốc phát hiện bắt giữ.
Phòng An ninh điều tra Công an Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đỗ Trọng Anh.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Vũ Thị Phương, Hoàng Thị Phương, Trần Thị Chiến.
Nguyễn Thị Hằng và Võ Công Sơn về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Với hành vi sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, Huỳnh Văn Cán trú tại thành phố Đà Nẵng.
Và Đang Thanh Ẩn chú tại tỉnh Ninh Thuận vừa bị công an tỉnh Ninh Thuận khởi tố bị can và khám xét nơi ở, nơi làm việc.
Huỳnh Văn Cán là phó giám đốc công ty cổ phần Hoàng Hưng Nhân có trụ sở tại phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Từ năm 2019 đến nay, công ty cổ phần Hoàng Hưng Nhân đã tham gia đấu thầu.
Và trúng gói thầu thi công xây dựng dự án đầu tư xây dựng và phát triển hệ thống cung ứng dịch vụ y tế tuyến cơ sở tại tỉnh Ninh Thuận.
Dưới sự chỉ đạo của Huỳnh Văn Cán, Đàng Thanh Ẩn là nhân viên kỹ thuật và là chỉ huy trưởng công trình của công ty.
Đã lấy thông tin một số người trong tổ đội thi công rồi liên hệ mua các văn bằng, chứng chỉ, giấy chứng nhận giả trên mạng xã hội.
Để tập hợp đưa vào hồ sơ dự thầu gồm 10 giấy chứng nhận an toàn vệ sinh lao động, an toàn vệ sinh môi trường.
Ba chứng chỉ đào tạo hành nghề với giá 800 đến 1,2 triệu đồng một chứng chỉ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận đã ra quyết định tạm giam đối với Huỳnh Văn Cán.
Và quyết định cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đăng Thanh Ẩn để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã làm rõ ba đối tượng là thủ phạm trong vụ cướp giật 1 tỷ đồng xảy ra vào ngày 8 tháng 3.
Trên địa bàn phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Viên.
Lực lượng công an đã bắt giữ Nguyễn Hoài Nam trú tại quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Nguyễn Văn Hùng chú tại tỉnh Hải Dương và đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Dương Đức Luân chú tại tỉnh Thanh Hóa.
Đến nay thì đối tượng Nguyễn Hoài Nam đã ra đầu thú, Nguyễn Văn Hùng đã bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Hùng và Nguyễn Hoài Nam khai nhận do nợ nần nhiều và thiếu tiền tiêu xài cá nhân.
Nên ba đối tượng tham gia nhóm Facebook Hội những người vỡ nợ muốn làm việc liều toàn quốc.
Sau đó thì ba đối tượng hẹn gặp gỡ bàn bạc thống nhất và thực hiện nhiệm vụ cướp giật tài sản.
Của những người rút tiền tại các ngân hàng ở địa bàn thành phố Vĩnh Yên của tỉnh Vĩnh Phúc.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, Lê Văn Lượng, trú tại tỉnh Thanh Hóa vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang tạm giữ.
Vào tối ngày 12 tháng 3, qua công tác nắm tình hình.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Rạch Giá đã phát hiện đối tượng Lượng có biểu hiện hoạt động liên quan đến.
Tín dụng đen tại nơi tạm trú thuộc khu phố 5 phường Vĩnh Lạc nên tiến hành bắt quả tang.
Lượng đang thu tiền lãi của người vay.
Tại cơ quan công an, Lượng khai nhận từ tháng 2 năm 2023 đến ngày bị bắt.
Lượng đã cho một người đàn ông ở thành phố Rạch Giá vay 5 lần với số tiền 400 triệu đồng.
Lãi suất cho vay là 1% một ngày, tương đương với 365% một năm, gấp 18,5 lần so với lãi suất quy định.
Thu số tiền lãi của người này là 346 triệu đồng.
Một căn nhà 3 tầng ở hẻm số 11 đường Lý Ông Trọng, tổ 18, Trường Phúc, phường Vĩnh Phước.
Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa bất ngờ xảy ra cháy vào tối ngày 12 tháng 3 vừa qua.
Thời điểm cháy trong nhà chỉ có một cháu nhỏ 13 tuổi, cửa nhà bị khóa trái.
Nhưng rất may mắn là những thành viên trong tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy của khu phố.
Đã kịp thời ứng cứu trước khi có lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp đến hiện trường.
Nên đã hạn chế tối đa thiệt hại về người và tài sản.
Những hình ảnh khi lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp của Công an Khánh Hòa.
Tiếp cận hiện trường vụ cháy.
Đám cháy lúc này đã cơ bản được khống chế, cháu bé đã được đưa ra ngoài an toàn.
Còn đây là những chiếc bình chữa cháy được các thành viên trong tổ liên gia phòng cháy chữa cháy.
Trong khu phố mang đến để chữa cháy.
Gần 20 bình loại trang bị cho gia đình đã được sử dụng hết.
Sau khoảng 20 phút nỗ lực phối hợp tác chiến.
Các thành viên trong tổ đã cứu được cháu bé đang ở tầng 2 và khống chế được đám cháy trên tầng 3. Mình ở trước nhà đang tụ họp uống nước ở xóm, rồi xong mà mới phát hiện ra cháy, lửa phát ra từ cửa sổ, là anh em mới hô hào lên là bình chữa cháy, cầu thang, bắt đầu leo lên, là trước mắt là giải cứu em bé, rồi bắt đầu bình xịt lửa là anh em chạy lên trên tầng là bắt đầu lắc bình, rồi xịt, rồi bà con lối xóm nghe là.
Túa tới đây hết luôn. Rồi bình chữa cháy đem tới là mười mấy bình luôn. Dưới này cứ đưa lên, đưa lên, trước cửa là chưa phá được, là đưa qua nhà này rồi đưa qua bên kia. Rồi anh em làm. Theo cơ quan chức năng, vụ cháy xảy ra vào khoảng 19 giờ 30 phút.
Lửa phát sinh từ tầng 3 của ngôi nhà.
Thời điểm này, người lớn trong nhà đều đi vắng.
Chỉ còn một cháu nhỏ 13 tuổi đang học bài ở tầng 2.
Cửa nhà khóa trái, nhà nằm trong hẻm cách khá xa trung tâm.
Việc phát hiện cháy kịp thời và tổ chức ngay các phương án phối hợp.
Hỗ trợ cứu nạn và chữa cháy của các thành viên.
Hai tổ liên gia phòng cháy chữa cháy 18 và 19 Trường Phúc.
Đã kịp thời ngăn chặn được vụ cháy.
Không để xảy ra những hậu quả đáng tiếc cả về người và tài sản.
Mọi người là đều được tập huấn các kỹ năng và đều đã được là huấn luyện.
Được cấp giấy chứng nhận huấn luyện nghiệp vụ về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đồng thời, công an phường thường xuyên tuyên truyền và tổ chức các buổi diễn tập.
Thực tập và tuyên truyền nâng cao kiến thức và kỹ năng nghiệp vụ cho người dân.
Thì ai ai cũng được tiếp cận các cái kiến thức, kỹ năng và được trực tiếp sử dụng các cái bình chữa cháy.
Những phương tiện tại chỗ, các kỹ năng thoát nạn cũng như là kỹ năng chữa cháy hoặc là cứu người.
Thì Ủy ban phường cũng đã chỉ đạo công an phường Bình Phước phối hợp thành lập tổ liên gia.
hai mươi năm tổ chống phố để có tổ liên gia
Nếu như xảy ra sự cố thì nhân dân biết được cách phòng cháy chữa cháy cho gia đình mình cũng như hàng xóm láng giềng.
Hôm qua là sự việc xảy cháy ra ngày tổ 18 giờ phút, nhưng mà tổ liên gia là tổ 19 giờ phút.
Đó là công tác phối kết hợp giữa các tổ liên gia với nhau.
Thì cũng nâng cao được vai trò trách nhiệm của tổ liên gia.
Thì không vì tổ liên gia một tổ dân phố là chữa cháy một tổ.
Mà tổ liên gia này có thể là chữa cháy nhiều tổ lân cận kết hợp với nhau.
Ở đó sẽ cháy thì tổ liên gia.
Sẽ có kịp thời.
Không riêng tổ liên gia, có thể là những người dân cũng trang bị công tác bình chữa cháy.
Cũng xuống cứu giúp cứu hộ khi những người dân xung quanh có xảy ra cháy.
Nước xa không cứu được lửa gần.
Khi xảy ra cháy, bản thân mỗi người ở hiện trường phải biết cách dập đám cháy khi nó chưa cháy lớn và tự giải cứu mình.
Phương châm 4 tại chỗ được xem là phương châm vàng trong công tác phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Việc thành lập và tổ chức hoạt động một cách hiệu quả.
Các tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy trong các khu dân cư luôn có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Góp phần hạn chế thấp nhất những nguy cơ xảy ra cháy và hậu quả do cháy gây ra.
Công an thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi vừa bắt đối tượng cò đất có hành vi làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hàng chục người dân.
Năm 2023, đối tượng Huỳnh Ngọc Thu, 56 tuổi, ở thôn Phước Nhơn, xã Phổ Nhơn, thị xã Đức Phổ.
Là cò đất.
Đã tự xưng có mối quan hệ với quan lớn nhận làm sổ đỏ cho người dân có nhu cầu.
Để lấy lòng tin của nạn nhân, Thu dẫn chủ đất đến các văn phòng trụ sở làm thủ tục công chứng.
Sau đó đối tượng bí mật lên mạng xã hội đặt giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Rồi giao cho người dân để lấy toàn bộ số tiền đã giao kèo nhận làm sổ đỏ trước đó.
Với thủ đoạn trên, đối tượng đã lừa hàng chục người dân ở thị xã Đức Phổ để chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Công an thị xã Đức Phổ đã khởi tố Huỳnh Ngọc Thu với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Do nợ nần nhiều và thiếu tiền tiêu xài cá nhân nên ba đối tượng tham gia nhóm Facebook.
Hội những người vỡ nợ muốn làm việc liều toàn quốc, từ đó bàn bạc để thực hiện hành vi phạm tội.
Vào ngày hôm qua 13 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Cho biết là đã làm rõ ba đối tượng này là thủ phạm của vụ cướp giật 1 tỷ đồng.
Xảy ra vào ngày 8 tháng 3 trên địa bàn phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên.
Đến nay đã bắt giữ được hai đối tượng và đã ra quyết định truy nã đối với một đối tượng còn lại.
Vào khoảng 15 h 40 phút ngày 8 tháng 3, một người phụ nữ ở huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đến một ngân hàng trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên rút 1 tỷ đồng.
Khi rời khỏi ngân hàng đi về, đến đường Mê Linh thuộc địa bàn phường Liên Bảo.
Vĩnh Yên, người này bị hai đối tượng đi xe mô tô từ phía sau áp sát, giật túi tiền rồi tẩu thoát.
Ngay sau khi nhận được tin báo về vụ việc, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ ngay lập tức triển khai lực lượng, tổ chức đồng bộ các biện pháp.
Nghiệp vụ điều tra truy xét, chỉ trong thời gian ngắn đã xác định được ba đối tượng là thủ phạm.
Gây án gồm Nguyễn Văn Hùng, Nguyễn Hoài Nam và Dương Đức Luân.
Sau hơn 20 giờ, từ việc áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, đồng thời được sự ủng hộ, giúp đỡ của quần.
Chúng nhân dân thì cơ quan điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc đã điều tra làm rõ và đến nay đã làm rõ.
Ba đối tượng thực hiện hành vi cướp giật tài sản trong vụ án cướp giật tài sản nói trên. Và đến nay.
Chúng tôi đã khởi tố tạm giam đối với hai đối tượng, còn một đối tượng chúng tôi đã khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can tạm giam.
Hiện đối tượng đang bỏ trốn, chúng tôi đang tiến hành truy bắt đối tượng và đặc biệt là phải truy bắt.
Bằng được đối tượng để đưa ra xử lý trước pháp luật.
Đến nay, đối tượng Nguyễn Hoài Nam đã ra đầu thú, Nguyễn Văn Hùng đã bị bắt giữ. Tại cơ quan công an.
Nguyễn Văn Hùng và Nguyễn Hoài Nam khai nhận, trước đó ba đối tượng không có mối quan hệ quen biết gì.
Với nhau do nợ nần, thiếu tiền tiêu xài cá nhân, Hùng, Nam và Luân cùng tham gia nhóm Facebook Hội.
những người vỡ nợ

chính quyền địa phương cũng đã nhiều lần vào cuộc nhưng chưa được giải quyết rất điểm
Trên khoảnh rừng này, hơn 30 năm nay, gia đình ông Phạm Văn Dương và bà Vũ Thị Hoa ở xóm An Bình, xã An Khánh, huyện Đại Từ vẫn thường xảy ra tranh chấp đất canh tác, đường đi lối lại.

Câu chuyện của ông Dương và bà Hoa cho thấy, tại xã An Khánh nói riêng và huyện Đại Từ nói chung, những mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân đã có sự chung tay vào cuộc có trách nhiệm của các ban ngành đoàn thể.
Đại Từ là huyện đầu tiên trên địa bàn tỉnh ban hành nghị quyết của Ban Thường vụ huyện ủy.
Về lãnh đạo thực hiện công tác nắm tình hình, giải quyết mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân trên địa bàn huyện.
Công an huyện cũng đã kịp thời tham mưu cho ban thường vụ huyện ủy.
Chúng tôi thấy rằng đây là một nội dung cần thiết, cần phải ban hành nghị quyết của Đảng.
Về tập trung sự lãnh đạo của cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Để kịp thời nắm bắt tình hình, giải quyết các nguyên nhân.
Và giải quyết các xung đột, các mâu thuẫn lớn trong nhân dân, không để xảy ra các hậu quả.
Để cụ thể hóa nghị quyết, công an huyện đã tham mưu với Ủy ban nhân dân huyện.
Ban hành quy chế phối hợp giữa các cơ quan, ban ngành, đoàn thể trong công tác nắm tình hình.
Giải quyết mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân trên địa bàn huyện.
Quy chế nêu rõ trách nhiệm, nội dung, phương thức phối hợp giữa các ngành.
Công an huyện đã chỉ đạo đội nghiệp vụ biên soạn tài liệu, hệ thống hóa, sơ đồ hóa.
Thành những tài liệu mang tính chuyên ngành và hướng dẫn cho công an các xã để thực hiện.
Đồng thời công an huyện cũng đã phối hợp với phòng quản lý hành chính.
Để tập huấn cho công an các xã, thị trấn trong công tác giải quyết.
Đối với công an các xã thị trấn thì công an huyện thường xuyên yêu cầu báo cáo giải quyết các vụ mâu thuẫn.
Đang hiện có và báo cáo tình hình những vụ mâu thuẫn mới phát sinh.
Và lãnh đạo công an huyện sẽ cho ý kiến chỉ đạo giải quyết theo từng vụ việc.

Công an xã, mặt trận tổ quốc, hội cựu chiến binh, đoàn thanh niên, hội phụ nữ.
Được giao nhiệm vụ nắm tình hình đời sống, sinh hoạt, tâm tư nguyện vọng của người dân.
Khi nhận thấy có mâu thuẫn hoặc có những sự việc có thể phát sinh mâu thuẫn.
Thì kịp thời tham mưu, phối hợp giải quyết từ sớm, tránh để mâu thuẫn âm ỉ kéo dài khó giải quyết.
Nhận được những thông tin của hai bên thì sau khi tổ hòa giải thì cũng tiến hành có biên bản hòa giải.
Và đồng thời cũng được phân tích cho bà con nhân dân những hai bên xảy ra xô xát ấy.
Sau đó thì người ta cũng nhận thấy ra là những cái sai.
Mà tại buổi hòa giải thì cũng đã thể hiện cái việc là xin lỗi nhau.
Và trong công tác ban công tác hòa giải cũng đã ghi vào biên bản.
Năm 2023, Công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên đã tham mưu giải quyết xong, ổn định.
Không để phát sinh phức tạp 24 vụ mâu thuẫn tại địa phương.
Cũng từ đó, an ninh trật tự được giữ vững ổn định, khối đại đoàn kết toàn dân được duy trì và phát huy.
Đời sống văn hóa ở khu dân cư phát triển lành mạnh, bền vững.
Hướng tới xây dựng huyện nông thôn mới nâng cao vào năm hai nghìn hai mươi.
Thưa quý vị, không tham của rơi, một học sinh lớp 12 trên địa bàn huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Đã trả lại hơn 600 triệu đồng cho người mất.
Vào khoảng 6 giờ 30 phút sáng ngày 12 tháng.
Trên đường từ nhà đến trường, đoạn qua tỉnh lộ 200.
Thuộc địa phận thôn Tiên Trà, xã Trung Nghĩa, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Em Nguyễn Bá Biển, học sinh lớp 12A7, trường Trung học phổ thông Nguyễn Trãi.
Nhặt được một cặp vải đen bên trong có 635 triệu đồng cùng các giấy tờ tùy thân.
Và thẻ ngân hàng của một người đàn ông ở xã Trung Nghĩa.
Ngay lập tức Biển đã đến công an xã Trung Nghĩa trình báo và giao nộp tài sản đã nhặt được.
Sau khi xác minh và liên hệ với chủ nhân của chiếc cặp này.
Công an xã Trung Nghĩa đã tham mưu Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã.
Phối hợp cùng các ngành đoàn thể xã và em Nguyễn Bá Biển.
Trao trả lại số tài sản trên cho chủ nhân.
Hành động nhặt được của rơi trả lại cho người mất của em Nguyễn Bá Biển.
Là một việc làm tử tế, mang tính nhân văn sâu sắc và rất đáng được trân trọng.
Việc làm tốt của em Biển cần được nhân rộng, lan tỏa trong cộng đồng.